Vào hồi 16 h ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc, 106,8 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía Nam Vịnh Bắc Bộ, cách bờ biển các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh khoảng 100 đến 130 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chậm theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 5 km.
Đến 16 giờ ngày 17 tháng 7, tâm áp thấp nhiệt đới ở trong khoảng 18,5 độ Vĩ Bắc, 105,6 độ Kinh Đông.
Ngay trên bờ biển các tỉnh Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, đêm nay và sáng mai ngày 17 tháng 7.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Cấp độ rủi ro thiên tai do áp thấp nhiệt đới cấp 3.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chậm theo hướng Tây Tây Nam, suy yếu và tan dần.